Tại bản Phát, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, tổ công tác liên ngành do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Chủ trì phối hợp với Công an huyện Mộc Châu, đồn biên phòng Lóng Sập, Chi cục Hải quan Lóng Sập, Cục Hải quan Điện Biên.
Phát hiện và bắt giữ một đối tượng mua bán trái phép 30 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng bị bắt là Tráng A Phái, trú tại bản Phu Nhan, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tại cơ quan công an, Tráng A Phái khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông ở bên kia biên giới nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Về bán kiếm lời. Khi đi đến khu vực bản Phát, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La thì bị lực lượng chức năng.